Tại xã Tu Cha, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã tổ chức khánh thành trang trại bò sữa organic tiêu chuẩn châu Âu đầu tiên tại Việt Nam.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng lãnh đạo các cơ quan thuộc Quốc hội, các bộ ngành trung ương, tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương trong cả nước.
Tháng 10 năm 2016, trang trại Vinamilk Organic Đà Lạt với quy mô ban đầu là 500 con bò sữa organic, được tổ chức Control Union Hà Lan chứng nhận là trang trại bò sữa organic tiêu chuẩn châu Âu.
Dựa trên các nguyên tắc cơ bản và tuân thủ chặt chẽ hệ tiêu chuẩn EU Organic, trang trại bò sữa Vinamilk Organic Đà Lạt được xây dựng và vận hành với một số điểm khác biệt.
Như tuyệt đối không sử dụng các chất biến đổi gen, hoàn toàn.
Không sử dụng hóa chất, thuốc trừ sâu tổng hợp, phụ gia thực phẩm, bò được cho ăn bằng thực phẩm 100% hữu cơ.
Từ năm 2006, Vinamilk bắt đầu đầu tư vào lĩnh vực chăn nuôi bò sữa với những trang trại bò sữa công nghiệp với tổng vốn hơn 500 tỷ đồng.
Đến năm 2015 tăng lên 1.670 tỷ đồng.
Đến nay, Vinamilk đã có hệ thống 10 trang trại quy mô lớn trên cả nước.
Toàn bộ bò giống được nhập khẩu từ Úc, Mỹ và New Zealand.
cùng cấp khoảng bảy trăm năm mươi tấn sữa tươi
Tấn sữa tươi nguyên liệu để sản xuất hơn 3 triệu ly sữa mỗi ngày.
2 năm qua, kim ngạch xuất khẩu sữa tươi Vinamilk tăng trưởng bình quân đạt 70% trên năm.
Trang trại Vinamilk Organic đi vào hoạt động sẽ tạo ra những sản phẩm chất lượng, giá trị dinh dưỡng cao.
Góp phần thực hiện hiệu quả chiến lược quốc gia về dinh dưỡng.
Đồng thời tạo điều kiện cho người dân Lâm Đồng và người tiêu dùng được tiếp cận với sữa tươi hữu cơ chất lượng tương đương với sản phẩm quốc tế.
Đồng thời tạo niềm tin và chỗ đứng cho hàng Việt Nam và thương hiệu sữa Việt Nam khẳng định xứng tầm thế giới.